Các phân khúc bất động sản. Dự báo một năm 2018, thị trường bất động sản Việt Nam trở nên sôi động hơn. Thưa quý vị, hoạt động mua bán và sáp nhập M&A trong lĩnh vực bất động sản tại Việt Nam đang diễn ra vô cùng sôi động.
Đặc biệt, sân chơi này không chỉ hấp dẫn các nhà đầu tư trong nước mà còn thu hút mạnh các nhà đầu tư đến từ nhiều quốc gia trong khu vực.
Theo đánh giá của các chuyên gia, thị trường bất động sản Việt Nam đang thu hút mạnh các nhà đầu tư nước ngoài.
Không chỉ đầu tư phát triển các dự án đơn thuần, những nhà đầu tư ngoại đã và đang lựa chọn đầu tư chủ yếu thông qua hoạt động M&A.
Đây. M&A bất động sản nó cũng đã gắn liền với những cái xu hướng về cơ cấu sản phẩm.
Rõ ràng là hiện nay trên thị trường đã xuất hiện những cơ cấu sản phẩm mà các nhà đầu tư nước ngoài rất là ưa chuộng.
Đặc biệt là lĩnh vực bất động sản gắn với các cái hoạt động bất động sản nghỉ dưỡng, condotel hoặc là những bất động sản khác mà hướng tới phục vụ các nhà đầu tư nước ngoài.
Hiện nay, Việt Nam đang là nước nhận được sự quan tâm lớn của các nhà đầu tư với nguồn vốn ngoại khá lớn so với các nước khác trong khu vực như Singapore, Malaysia hay Thái Lan.
Trong khu vực.
Chúng ta thấy một cái bức tranh là cái lợi nhuận, cái hiệu suất, hiệu quả đầu tư ở thị trường bất động sản Việt Nam hiện nay đang là cao nhất.
Vì nó là một cái thị trường mới, giá cả bất động sản là cũng chưa phải là ở cái mức cao lắm so với các nước trong khu vực.

và tăng trưởng kinh tế ổn định phát triển
Ổn định cái phát triển kinh tế vĩ mô.
kinh tế vĩ mô của việt nam là rất tốt
Theo ghi nhận trên thị trường, một số phân khúc bất động sản đang chiếm ưu thế và nhận được sự quan tâm của các nhà đầu tư ngoại.
Chúng tôi cho rằng cả về hiện tại cũng như trước mắt thì sẽ có hai cái phân khúc mà các nhà đầu tư nước ngoài ưa chuộng để đầu tư bất động sản.
Thứ nhất là những bất động sản nghỉ dưỡng, đặc biệt là bất động sản nghỉ dưỡng ở những cái khu vực mà gắn với cái đặc khu kinh tế.
Hoặc là gắn với cái gọi là.
Những cái khu vực kinh tế hành chính đặc biệt.
Đây như là một trong phân khúc mà rất nóng hiện nay.
Các nhà đầu tư nước ngoài vào rất nhiều.
Cái thứ hai nữa là những bất động sản gắn với những cái sự chuyển dịch tài sản của các doanh nghiệp nhà nước cổ phần hóa.
Hoặc là được xử lý những khoản nợ mà trước đây đang bị treo.
Chúng tôi cho rằng là những bất động sản ở những cái doanh nghiệp này nó thường là rất lớn.
Ở những vị trí tốt và vì thế mà được các nhà đầu tư, trong đó có nhà đầu tư nước ngoài rất quan tâm.
Việc lựa chọn phương thức M&A không chỉ để các nhà đầu tư có được các quỹ đất sạch.
Mà họ còn tận dụng được lợi thế có sẵn của mình để phát triển các dự án thuộc về người khác.
Và thu hồi được vốn về một cách nhanh nhất.
Chúng ta hình dung là làm một dự án nó kéo dài rất là nhiều.
Cái chu kỳ của dự án nó rất dài, có thể 3 năm, có 5 năm hoặc 7 năm mới xong.
Và trong cái quá trình làm ấy thì có khi còn một năm cuối là nút thắt của cái doanh nghiệp không vượt qua.
Thì cái doanh nghiệp mới người ta mua vào thì nó có một cái thuận lợi là người ta đổ tiền ra một cái là tôi thu được ngay.
Người ta không phải đầu tư cái giá vốn quá dài.
Ngoài ra, tính pháp lý cũng là yếu tố quan trọng, góp phần thu hút dòng vốn nước ngoài đổ vào thị trường bất động sản Việt Nam.
Một là luật pháp Việt Nam đã ngày càng mở hơn, cho phép các nhà đầu tư nước ngoài.
Không chỉ Việt kiều mà cả các nhà đầu tư nước ngoài được sở hữu không hạn chế.
Và đặc biệt là được tham gia vào cái quá trình mua đi bán lại các bất động sản.
Kể cả bất động sản nhà ở cũng như bất động sản trong hoạt động kinh doanh.
Thứ hai nữa là.
Nghị quyết của Quốc hội về xử lý nợ xấu đã cho phép xử lý những cái bất động sản thế chấp theo nguyên tắc thị trường.
Điều này cũng đồng nghĩa với việc là những cái bất động sản trước đây mà là vật thế chấp trong các cái khoản vay của các doanh nghiệp.
Kể cả nước ngoài, kể cả doanh nghiệp nhà nước đó, vân vân đều có thể được xử lý với mức độ và thời gian.
Cũng như các quy trình nó nhanh hơn và từ đó nó thúc đẩy những cái quá trình về M&A.
Có thể thấy.
Với chính sách mở cửa của nhà nước, tốc độ đô thị hóa diễn ra mạnh mẽ, nhu cầu thị trường ngày một tăng.
Năm 2018 sẽ là một năm bất động sản Việt Nam thu hút mạnh dòng vốn ngoại thông qua hoạt động M&A.
Thưa quý vị, làn sóng M&A bất động sản đang trên đà tăng tốc tại thị trường Việt Nam.
Điều này sẽ mang đến nhiều cơ hội mới, đồng thời là cả những thách thức cho các nhà đầu tư.
Thị trường M&A bất động sản được dự đoán sẽ tiếp tục sôi động trong năm 2024.
Với nhiều yếu tố tích cực, tạo ra sự đột phá về nguồn cung và nguồn cầu trong thời gian tới.
Rất nhiều dự án đứng trên cái bờ vực là có nhiều khả năng phá sản và các chủ đầu tư khó có khả năng để tiếp tục triển khai.
Do vậy thị trường cũng đã có xuất hiện những cái nhà đầu tư mới, những cái chủ dự án mới.
Và thậm chí có những chủ đầu tư từ nước ngoài cũng tham gia vào thị trường Việt Nam.
Đây chính là những cái hiện tượng.
M&A trong các cái dự án bất động sản chúng tôi đánh giá là hết sức sôi động.
Trong thời gian qua, rất nhiều doanh nghiệp dù không đủ chuyên môn nhưng vẫn lao vào bất động sản.
Dẫn đến hậu quả là nhiều dự án dở dang, không thể triển khai và buộc phải chuyển nhượng.
Đặc biệt, khi ngân hàng có chính sách siết chặt dòng vốn, các doanh nghiệp này tất yếu sẽ bị thị trường đào thải.
Tới đây thì ngân hàng nhà nước sẽ có xu hướng là thắt chặt hơn cái tín.
và cũng chính đây là một cơ hội để các nhà đầu tư
Và cũng chính đây là một cơ hội để mà.
Các nhà đầu tư nước ngoài nhảy vào thị trường bất động sản với cái nguồn vốn tự có dồi dào.
Thì họ sẽ tạo ra một sự hấp dẫn cũng như là một cái sự thanh khoản mới lớn trên thị trường bất động sản.
Và từ đó thúc đẩy cái hoạt động M&A.
Tuy nhiên, thời gian qua, hoạt động M&A vẫn gặp phải vướng mắc do thủ tục hành chính.
Tại các địa phương còn cồng kềnh, định giá bất động sản cao và thông tin chưa minh bạch.
Ngoài cái pháp lý ra thì chúng ta thấy nó có rất nhiều cái khó khăn, bởi vì là đánh giá cái.
triển khai và buộc phải chuyển nhượng
Triển khai được bao nhiêu phần trăm, giá trị như thế nào cũng là những cái khó khăn cho các nhà đầu tư mới và cũ chuyển giao.
Hoặc là về tính thanh khoản của dự án nó chưa rõ ràng thì có thể nói là một loạt các cái khó khăn như vậy.
Với những nhà đầu tư thứ cấp hay các nhà đầu tư mua lại dự án cũng cần phải có sự đánh giá một cách thận trọng.
Bởi rất dễ gặp phải những rủi ro tiềm ẩn như nợ xấu, tài sản thế chấp nếu không nắm rõ thông tin.
Và đặc biệt là trong cái bối cảnh mà Việt Nam sắp hội nhập.
Tham gia vào TPP tới đây chẳng hạn thì doanh nghiệp Việt Nam sẽ phải trực tiếp đối đầu cạnh tranh với cái thị trường của cái khối này.
Bản thân các doanh nghiệp Việt Nam trong cái thời điểm này cần thiết phải có những cái sự là điều chỉnh, thay đổi.
Để mà làm thế nào bắt kịp được những cái thách thức, những cái đòi hỏi sắp tới.
Như vậy, sự phát triển mạnh mẽ của hoạt động M&A.
Trên thị trường bất động sản Việt Nam đã và đang đòi hỏi các doanh nghiệp bất động sản.
Phải tự nâng cao năng lực và sức cạnh tranh của mình.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Thị trường Bất động sản, Phòng phóng sự và phim tài liệu.
Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email bds.nhandan@gmail.com.